Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi khẳng định.
Việc bảo đảm an toàn và an ninh cho tất cả các nhà máy điện hạt nhân ở Ukraine là ưu tiên hàng đầu tại IAEA tại quốc gia Đông Âu này.
Tuyên bố trên được ông Grossi đưa ra trong chuyến thăm một nhà máy điện hạt nhân ở miền nam Ukraine.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Bộ trưởng Năng lượng Ukraine Herman Halushchenko.
Tổng Giám đốc IAEA Rafael Grossi nhấn mạnh, ưu tiên hàng đầu của cơ quan này là ngăn chặn không để xảy ra tai nạn.
Cũng như đảm bảo các nhà máy hạt nhân ở Ukraine hoạt động một cách an toàn.
Ông cũng cho biết các nhân viên IAEA được triển khai tới các cơ sở hạt nhân của Ukraine sẽ cung cấp hỗ trợ kỹ thuật.
Thiết bị và đảm bảo các cơ sở này có thể tiếp tục hoạt động bình thường và không gặp bất kỳ sự cố nào.
Về phần mình, Bộ trưởng Năng lượng Ukraine cho biết Kiev hy vọng IAEA sẽ cử một phái.
Đoàn tới thị sát nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia để đánh giá hiện trạng.
Trước đó, nhà máy điện hạt nhân này đã ngắt kết nối khỏi lưới điện quốc gia vào ngày 17 tháng 10 năm 2022 sau vụ pháo kích của Nga.